Hết thời hạn đợt 1, 30 ngày phải nộp 50% số tiền trúng đấu giá đất Thủ Thiêm.
Nhưng cơ quan thuế tp hcm cho biết đến nay vẫn chưa nhận được tiền từ ba doanh nghiệp trúng đấu giá.
Ngày 8 tháng 2, thông tin từ Cục Thuế Tp Hcm, tính đến ngày hôm nay vẫn chưa có doanh nghiệp nào.
Trong số ba doanh nghiệp trúng đấu giá đất Thủ Thiêm đóng tiền đợt một dù đã hết hạn.
Trước đó, hôm 6 tháng 1 năm 2022, Cục Thuế tp Hcm đã ban hành 8 thông báo.
Đóng tiền sử dụng đất và lệ phí trước bạ cho bốn doanh nghiệp trúng đấu giá đất.
Ở khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Tại phiên đấu giá ngày 10 tháng 12 năm 2021, thời hạn đợt 1 30 ngày bắt đầu được tính từ ngày 7 tháng 1.
Sau đó, công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt, thành viên tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Có văn bản chính thức xin bỏ cọc trúng đấu giá 24.500 tỷ đồng.
Lô đất số 3, 12, diện tích 10.059,7 m hai.
Còn lại ba doanh nghiệp trúng đấu giá ở ba lô đất khác.
Tại Thủ Thiêm gồm công ty cổ phần Dream Republic trúng đấu giá lô đất số 3 5 diện tích 6.446 m hai.
Phải đóng 3.820 tỷ đồng tiền sử dụng đất và 500 triệu đồng tiền lệ phí trước bạ.
Đối với diện tích thực hiện chức năng thương mại dịch vụ.
Công ty cổ phần Shinmega trúng đấu giá lô đất số 3 8, diện tích 8.568.
Phải đóng 4.000 tỷ đồng tiền sử dụng đất, được miễn nộp lệ phí trước bạ.
Theo hướng dẫn về lệ phí trước bạ đối với diện tích đất ở.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và kinh doanh thương mại Bình Minh trúng đấu giá lô đất ba.
Diện tích 5.009,1 m hai, đóng 5.026 tỷ đồng tiền sử dụng đất và 500 triệu đồng tiền lệ phí trước bạ.
Theo quy định, trong vòng 30 ngày kể từ ngày 6 tháng 1, các doanh nghiệp trúng đấu giá đất.
Phải đóng lệ phí trước bạ và 50 tiền sử dụng đất, chậm nhất trong 90 ngày kể từ ngày 6 tháng 1.
Các đơn vị trúng đấu giá phải nộp 50% số tiền sử dụng đất còn lại.
Trường hợp doanh nghiệp chậm nộp tiền sử dụng đất, cơ quan thuế sẽ xử phạt 0,03% một ngày trên số tiền chậm nộp.